Với hành vi hiếp dâm người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi, Phùng Văn Định, trú tại thôn Vạn Tải Tây, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 30 tháng 5, Phùng Văn Định điều khiển xe mô tô trên đường 5B theo hướng thị trấn Nam Sách về xã Thái Tân.
Đến đoạn đường vào thôn Đoàn Kết, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách phát hiện cháu gái sinh năm 2005, người cùng xã đang đi xe máy một mình.
Đối tượng đã lập tức bám theo và lợi dụng đêm tối tới chỗ vắng người qua lại, Định đã vượt lên xe làm nạn nhân ngã xuống rồi lập tức lao vào dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Nạn nhân đã ra sức chống cự và kêu cứu. Do nạn nhân đã về gần nhà nên người nhà phát hiện hô hoán hàng xóm cùng nhiều người bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Định đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.